Tại xã Mỹ Thạnh Bắc, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, công ty cổ phần nhựa châu Âu đã chính thức khởi công dự án nhà máy điện mặt trời Europlast Long An có tổng mức đầu tư là 1.150 tỷ đồng.
Dự án nhà máy điện mặt trời Europlus Long An nằm trong quy hoạch phát triển điện lực tỉnh Long An giai đoạn 2011-2015, có xét đến năm 2020, đã được Bộ Công Thương phê duyệt.
Nhà máy điện mặt trời được xây dựng trên diện tích hơn 58 ha, quy mô công suất là 50 MWp. Dự kiến, nhà máy điện mặt trời sẽ hoàn thành phát điện trước tháng 6 năm 2019 và kết nối trực tiếp với hệ thống điện quốc gia.